Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị lần thứ 3 khóa 11.
Nhằm triển khai công tác mặt trận năm hai nghìn hai mươi.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề đoàn kết dân chủ đổi mới nghĩa tình.
Chương trình hành động năm 2020 của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm.
Tập trung thực hiện năm đẩy mạnh hoạt động văn hóa và xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Đẩy mạnh thực hiện các cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Giám sát việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở, giám sát kết quả đánh giá sự hài lòng của người dân.
Doanh nghiệp đối với sự phục vụ của các cơ quan hành chính các cấp trên địa bàn thành phố.